Phát triển bền vững đang là mục tiêu quan trọng của Việt Nam trong những năm qua và trong tương lai.
Theo đó, tăng trưởng xanh với sự kết hợp chặt chẽ, hợp lý, hài hòa giữa phát triển kinh tế xã hội.
Và bảo vệ môi trường chính là tiền đề để thực hiện mục tiêu này.
Có tới gần 80% dân số tham gia sản xuất, ngành nông nghiệp của Việt Nam không chỉ là ngành chịu tác động mạnh.
Của biến đổi khí hậu mà còn là ngành gây ra phát thải khí nhà kính rất lớn.
Với trách nhiệm giảm phát thải để góp phần giảm nhẹ biến đổi khí hậu toàn cầu.
Hướng tới nền kinh tế xanh, nông nghiệp Việt Nam đang không ngừng đẩy mạnh những cơ chế hợp tác quốc tế.
Hướng tới từng bước chuyển đổi mô hình sản xuất đáp ứng xu thế tăng trưởng xanh.
Nông nghiệp xanh bền vững chính là tương lai của ngành nông nghiệp, không chỉ tại Việt Nam mà trên toàn thế giới.
Trong vài thập kỷ trở lại đây, chính phủ Việt Nam đã thực hiện nhiều cải cách trong nông nghiệp.
Tiến tới một nền nông nghiệp bền vững với trọng tâm chuyển đổi sinh kế cho người dân.
Đẩy mạnh tư duy kinh tế tích hợp đa giá trị và tăng trưởng xanh.
Thúc đẩy hợp tác quốc tế được coi là một trong những công cụ hỗ trợ đắc lực cho định hướng này của Việt Nam.
Trong giai đoạn từ năm 2011 đến 2023, bà con trồng rau ở cao nguyên Mộc Châu, Vân Hồ của tỉnh Sơn La.
Đã nhận được sự hỗ trợ của một dự án quốc tế tài trợ bởi Trung tâm Nghiên cứu Nông nghiệp Quốc tế Australia.
Để thay đổi toàn bộ cách thức canh tác, áp dụng tiến bộ khoa học công nghệ để trở thành những người nông dân thông thái. Tôi là.
Đầu tiên được đồng hành với SIA và từ khi được đồng hành chúng tôi thấy mang được những cái hiệu quả gắn kết người nông dân với lại dự án rất tốt.
Đến nay, hợp tác xã rau an toàn tự nhiên đã trở thành nhà cung cấp quan trọng, uy tín cho các siêu thị lớn tại Hà Nội.
Câu chuyện của bà Luyến và hợp tác xã rau an toàn tự nhiên chỉ là một trong số rất nhiều những ví dụ thực tế.
Cho tính hiệu quả của việc thúc đẩy hợp tác quốc tế trong hỗ trợ người nông dân.
Đồng thời đóng góp cho xây dựng một nền nông nghiệp xanh và bền vững.
Trong bối cảnh biến đổi khí hậu diễn ra ngày càng khốc liệt, nông nghiệp xanh hay nói rộng hơn là kinh tế xanh.
Đòi hỏi cả thế giới đều phải thay đổi để nhận thức.
Bởi sản xuất theo phương thức cũ khiến nền nông nghiệp tạo ra khí carbon, hiệu ứng nhà kính gây ra biến đổi khí hậu.
Biến đổi khí hậu tác động ngược trở lại nền nông nghiệp.
Hiệu ứng hai chiều này chỉ có nền nông nghiệp xanh mới hóa giải được.
Bởi lẽ, nông nghiệp xanh hướng đến những gì thân thiện nhất với môi trường.
Không gây tác động tới tài nguyên thiên nhiên, không gây ra hiệu ứng nhà kính. Mà trong bối cảnh quốc tế rất khó khăn, Việt Nam thì biến đổi khí hậu.
sáng đầu năm đã xuất ba hai mươi ba triệu tấn tăng ba sáu năm
Như vậy là ngoài đảm bảo cái an ninh lương thực, thực phẩm cho 100 triệu dân thì đã hướng mạnh ra thế giới.
Đặc biệt cái an ninh lương thực.
Thành công này có sự đóng góp to lớn của nghiên cứu khoa học.
Theo đánh giá của chúng tôi, cái thành tựu nghiên cứu khoa học đã đóng góp trên 30% giá trị.
Nhiều giống cây trồng và vật nuôi có năng suất cao.
Người nông dân đã và đang thích ứng được với những mô hình nông nghiệp.
Để thuận.
Tự nhiên, bảo vệ môi trường, giảm phát thải.
Những nỗ lực đó luôn cần sự hỗ trợ đồng hành từ các cơ quan chức năng.
Từ chính phủ và từ những tổ chức đối tác quốc tế.
Do các cơ quan nghiên cứu trong và ngoài nước Australia tiến hành. Các dự án này nhằm giải quyết các vấn đề về nông nghiệp ở các nước đang phát triển. ACIAR bắt đầu chương trình hợp tác tại Việt Nam từ năm 1993. Tới nay, ACIAR Việt Nam đã thực hiện 243 dự án, trong đó giai đoạn 2022-2023 đang và sẽ triển khai 25 dự án nghiên cứu với mức đầu tư là 5 triệu đô la Úc.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn giáo sư Wendy Umberger đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa bà, bà nhận định như thế nào về những nỗ lực của Việt Nam trên hành trình hướng đến một nền nông nghiệp xanh, bền vững?
Tôi có thể khẳng định rằng Việt Nam đang làm rất tốt trong việc tiếp cận với quá trình xây dựng một nền nông nghiệp bền vững.
Thậm chí sẽ không quá khi xét về việc đặt ưu tiên cho quá trình này.
Việt Nam có lẽ là một trong những nước đi đầu trong xây dựng nông nghiệp bền vững.
Việt Nam cũng là một quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề bởi biến đổi khí hậu.
Đất nước các bạn đã nỗ lực triển khai nhiều giải pháp và nghiên cứu như giảm phát thải trong trồng lúa gạo.
Giảm lượng thuốc trừ sâu trong canh tác, bao gồm cả cây ăn quả, rau, lúa gạo và giảm sử dụng kháng sinh trong chăn nuôi.
Nhiều giống cây trồng mới đang được gấp rút nghiên cứu và thử nghiệm.
Với khả năng chống chịu với các loại sâu bệnh có thể xuất hiện khi hình thái thời tiết thay đổi.
Tất cả những nỗ lực này cho thấy sự coi trọng của Việt Nam hướng đến một nền nông nghiệp phát triển bền vững.
Và hoàn toàn có thể đứng ở vị trí những quốc gia đi đầu trong hành trình này.
Bà có nhận định như thế nào về vai trò của Việt Nam trong khu vực liên quan đến những nỗ lực lan tỏa những mô hình nông nghiệp xanh bền vững?
Cũng như hướng đến phát triển bền vững trong khu vực.
Tôi cho rằng Việt Nam có một vị trí quan trọng trong việc tăng cường năng lực.
Nghiên cứu khoa học, xây dựng hệ thống các nông hộ và kết nối với các đối tác quốc tế trong khu vực ASEAN.
Lấy ví dụ, với một đất nước láng giềng như Lào, sự phát triển của hai quốc gia có những khác biệt nhất định.
Nhưng Lào luôn coi mối quan hệ với Việt Nam thân thiết như trong một gia đình.
Như những người anh em và luôn muốn học hỏi về những mô hình, hệ thống nông nghiệp đã và đang được Việt Nam triển khai.
Từ ví dụ này có thể thấy, Việt Nam đóng vai trò như một trong những nước đi đầu trong sáng tạo trong nông nghiệp.
Và chia sẻ những kinh nghiệm của mình hướng tới hỗ trợ, nâng cao năng lực cho các quốc gia khác.
Đồng thời xây dựng một khu vực ASEAN mạnh mẽ hơn.
Chúng tôi tin tưởng rằng Việt Nam với ngành nông nghiệp tiếp tục phát triển mạnh mẽ.
Với sự đổi mới liên tục, sẽ chia sẻ những công nghệ và tiến bộ của mình.
Đóng góp cho sự phát triển chung của khu vực.
Mới đây, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Trung tâm Nghiên cứu Nông nghiệp Quốc tế Australia Asia.
Đã tổ chức họp đối tác hai nghìn.
Cuộc họp nhằm cập nhật với đối tác và các bên liên quan chính tại Việt Nam.
Về mối quan hệ, thảo luận các ưu tiên.
Từ đó đề xuất phương hướng hợp tác nghiên cứu giữa Australia và Việt Nam trong thời gian tới.
Ngoài ra tạo điều kiện tìm hiểu các cơ hội hai bên ưu tiên cho các dự án nghiên cứu.
Đào tạo nghiên cứu cũng như đào tạo nguồn nhân lực về nghiên cứu khoa học cho nông nghiệp.
Tôi ủng hộ chủ trương ASEAN.
Chính phủ Úc tăng cường vai trò của các ưu tiên của nước nhận hỗ trợ.
Đáp ứng đúng, kịp thời và hiệu quả các vấn đề mà nông nghiệp Việt Nam đang phải đối mặt.
Việt Nam và Australia đã trở thành đối tác chiến lược toàn diện.
Là một cơ quan về nông nghiệp của Australia.
ACIAR tiếp tục đóng vai trò quan trọng trong việc hỗ trợ Việt Nam đạt được các mục tiêu.
Về phát triển nông nghiệp và nông thôn thông qua hợp tác nghiên cứu hiệu quả.
Đây không chỉ là kết nối giữa nhà tài trợ và người tiếp nhận tài trợ.
Mà còn có sự tham gia của các bên liên quan, các đối tác cùng chia sẻ tri thức.
Hợp tác này là minh chứng cho mối quan hệ đặc biệt giữa ACIAR và Việt Nam.
Tiếp tục hợp tác nông nghiệp, tăng cường thương mại và đầu tư nông nghiệp hai chiều.
Sẽ là những yếu tố không thể thiếu đối với phát triển kinh tế trong tương lai của cả hai nước.
Theo đó, ACIAR dựa trên chương trình nghiên cứu lâu dài và mạng lưới đối tác.
Sẽ tiếp tục tăng cường hợp tác nông nghiệp giữa Việt Nam và Australia thông qua hợp tác nghiên cứu.
Nhằm thúc đẩy sự thịnh vượng của các ngành công nghiệp và sinh kế nông thôn Việt Nam.
Cũng như sự hòa nhập và bình đẳng.
Trên cơ sở tiềm năng lợi thế của cả hai bên, giai đoạn tới, Vụ Khoa học, Công nghệ và Môi trường.
Đề xuất hai bên cân nhắc ưu tiên một số vấn đề như nghiên cứu chọn tạo và phát triển các giống cây trồng.
Chủ lực thích ứng với hạn mặn, bảo tồn, phục tráng, khai thác và phát triển các giống cây trồng bản địa đặc hữu.
Quản trị theo chuỗi, ứng dụng công nghệ mới trong lĩnh vực trồng trọt, chọn tạo giống vật nuôi chủ lực.
Phát triển thức ăn thủy sản, công nghệ nuôi biển, phát triển hệ thống nông lâm kết hợp.
Xây dựng bộ công cụ hỗ trợ ra quyết định cơ chế trao đổi, bù trừ tín chỉ carbon.
Bà có thể chia sẻ cụ thể hơn về những thách thức mà Việt Nam đang đối mặt khi hướng đến nông nghiệp xanh bền vững?
Việt Nam có khá nhiều điểm tương đồng với Australia trong quá trình này.
Với đường bờ biển dài, Việt Nam đang bị ảnh hưởng bởi hạn hán và.
Xâm nhập mặn đến sớm hơn do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Những biến đổi này dẫn đến đòi hỏi cấp thiết về các giống cây trồng có thể chống chọi với điều kiện khắc nghiệt.
Bao gồm sự biến đổi của các hình thái thời tiết.
Những giống cây được trồng trong những điều kiện thời tiết đặc thù.
Như đòi hỏi độ ẩm cao hoặc cần điều kiện khô có thể bị ảnh hưởng.
Việc lạm dụng hóa chất trong trồng trọt, sản xuất sẽ ảnh hưởng đến chất lượng đất.
Australia cũng đang phải đối mặt với những thách thức tương tự như vậy.
Những vấn đề đều đến từ khí hậu thay đổi, dịch bệnh và sự biến đổi các hình thái thời tiết.
Ngoài ra, sự gia tăng dân số cùng với điều kiện sống đang được cải thiện đáng kể.
Dẫn đến yêu cầu ngày càng cao từ phía người tiêu dùng.
Điều này lại đặt thêm nhiều sức ép hơn cho nền kinh tế.
Với cương vị là giám đốc điều hành mới của ACR.
Bà có thể chia sẻ về dự định trong thời gian tới sẽ có những kế hoạch gì để có thể hỗ trợ Việt Nam trên hành trình này?
ACIAR có mối quan hệ đối tác lâu dài với Việt Nam trong 31 năm qua.
Mỗi 1 đô la Úc được đầu tư vào Việt Nam thông qua ACIAR sẽ mang lại 90 đô la Úc cho những nông hộ Việt Nam.
Đó là sự tự hào và cũng là động lực để chúng tôi tiếp tục duy trì quan hệ đối tác đối với Việt Nam.
Hiện giờ thì ưu tiên của chúng tôi sẽ bao gồm việc tiếp cận với các vấn đề về biến đổi khí hậu.
Chúng tôi hiện tập trung ở một số khu vực bao gồm Tây Bắc, Tây Nguyên.
Và hiện tại lĩnh vực hạt tiêu.
Và cà phê nằm trong các dự án của chúng tôi.
Chúng tôi đang nghiên cứu và xem xét toàn bộ hệ thống canh tác liên quan đến sản xuất cà phê.
Hạt tiêu cũng như các vấn đề mà các nhà sản xuất đang đối mặt.
Có thể sẽ phải xem xét tới việc thay đổi một số sản phẩm để phù hợp với điều kiện thực tế.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long cũng là một khu vực trọng tâm trong hợp tác.
Lúa gạo là sản phẩm nông nghiệp chủ lực của khu vực này.
Vậy nên chúng tôi cũng thực hiện những nghiên cứu đánh giá tương tự như với cà phê hay là tiêu.
Tuy nhiên, khu vực này còn đối mặt với vấn đề liên quan tới xâm nhập mặn.
Do vậy, việc điều chỉnh mùa vụ hay giống lúa là rất cần thiết.
Các giải pháp hướng tới có thể là đa dạng giống lúa.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng hướng đến nâng cao hơn nữa vai trò của phụ nữ trong phát triển nông nghiệp.
Lực lượng lao động của ngành nông nghiệp Việt Nam là phụ nữ. Con số này thật đáng kinh ngạc.
Từ kinh nghiệm đã được làm việc với hội phụ nữ của các tỉnh vùng Tây Bắc.
Tôi nhận thấy được vai trò quan trọng của những người phụ nữ.
Họ có sự nhạy cảm với cơ hội thị trường, có khả năng lãnh đạo.
Nông nghiệp không chỉ về sản xuất mà còn nhiều hơn thế.
Những người phụ nữ hoạt động trong nông nghiệp có cái nhìn rộng cả về hệ thống phân phối.
Chuỗi giá trị và tạo cơ hội việc làm cho những người phụ nữ khác.
Họ sẽ mang lại thu nhập, đồng thời sử dụng nguồn thu để thúc đẩy sự phát triển của từng hộ gia đình.
Về giáo dục, về sinh kế. Và những sự hỗ trợ với lực lượng này sẽ trở thành lực đẩy cho cả nền kinh tế.
Chứ không phải chỉ riêng lĩnh vực nông nghiệp.
Một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ của bà.
Vừa qua, 18 thỏa thuận đã được ký kết giữa doanh nghiệp Hà Lan và đồng bằng sông Cửu Long.
Thuộc trong nhiều lĩnh vực với mục tiêu phục vụ tăng trưởng xanh và phát triển bền vững khu vực này.
Đồng bằng sông Cửu Long là vùng sản xuất nông nghiệp quan trọng nhất của Việt Nam.
Nhưng lại dễ bị tổn thương trước tác động của biến đổi khí hậu và nhiều thách thức về sự phát triển.
Vì vậy, đồng bằng sông Cửu Long kỳ vọng sẽ được đồng hành hỗ trợ từ chính phủ.
Và các doanh nghiệp Hà Lan.
Để giải quyết những khó khăn đặt ra, tăng giá trị cho sản phẩm xuất khẩu.
Cũng như nâng cao đời sống cho người dân.
Từ sự cam kết của chính phủ Hà Lan, sự bắt tay của các doanh nghiệp hai bên.
Đồng bằng sông Cửu Long sẽ tiếp tục hiện thực hóa mục tiêu ứng phó với biến đổi khí hậu.
Tăng trưởng xanh và phát triển bền vững.
Là phải đáp ứng được cái nhu cầu của thị trường rất khó tính là châu Âu để có thể thúc đẩy cái lượng xuất khẩu lên.
Hôm nay mình đi nhận cái gói tài trợ 90 triệu đô từ FMO là để thực hiện cái dự án là phát triển bền vững ở đồng bằng sông Cửu Long.
Nói chung, trên cái cây lúa là nói riêng.
Đây là chính là cái thùng 1 hecta này là cái giải pháp để triển khai cái bền vững đó, gồm có bền vững cho xã hội, bền vững cho môi trường và bền vững về phát triển kinh tế.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương đã phối hợp với Tổng lãnh sự Vương quốc Anh tại thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị về năng lượng xanh và định hướng nghiên cứu nhằm tối ưu hóa việc sử dụng năng lượng tái tạo.
Hội nghị đã công bố dự án hợp tác về các giải pháp năng lượng giúp giải quyết các thách thức, thúc đẩy các sáng kiến xanh giữa Trường Đại học Quốc tế miền Đông, Tổng công ty Becamex với các đối tác Q Energy và Phòng Kinh tế Thương mại Anh nhằm giải quyết những thách thức cơ bản trong việc sử dụng năng lượng tái tạo tại Việt Nam.
hội nghị đã công bố dự án hợp tác về các giải pháp năng lượng tái tạo tại việt nam
Chủ đề cộng đồng doanh nghiệp đồng hành cùng chính phủ Việt Nam trong thúc đẩy tăng trưởng xanh diễn ra ngày 19 tháng 3 năm 2023, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chỉ đạo tăng trưởng xanh cần có lộ trình phù hợp, tính đến điều kiện và năng lực khác nhau, tính khả thi của từng vùng miền, địa phương và doanh nghiệp.
Thủ tướng đề nghị cộng đồng doanh nghiệp FDI, nhà đầu tư nước ngoài và các đối tác cùng Việt Nam thực hiện chiến lược tăng trưởng xanh bằng hai cụm từ ba tiên phong và ba đẩy mạnh.
Tiên phong thứ nhất là nhận thức, tư duy, hành động về cái tăng trưởng xanh.
Tiên phong thứ hai là cái tiên phong trong cái chuyển giao công nghệ, thúc đẩy cái đổi mới sáng tạo, phục vụ cho cái tăng trưởng xanh.
Và cái tiên phong thứ ba là cái tiên phong về triển khai các cái dự án cụ thể, chương trình cụ thể, kế hoạch cụ thể để hướng vào cái tăng trưởng xanh và làm mới lại cái động lực tăng trưởng truyền thống.
Đầu tư xuất khẩu tiêu dùng.
Và bổ sung cho cái động lực tăng trưởng mới, đó là kinh tế xanh, kinh tế tuần hoàn, kinh tế chia sẻ, kinh tế số, kinh tế tri thức, vân vân.
Xây dựng một nền sản xuất kinh doanh có trách nhiệm với con người và môi trường, góp phần tích cực vào ổn định an ninh lương thực thế giới luôn là mục tiêu chiến lược, là sự cam kết của Việt Nam trong thời kỳ.